Theo báo cáo của Thanh tra Chính phủ, năm 2017, toàn ngành đã triển khai trên 7.500 cuộc thanh tra hành chính và trên 237.000 cuộc thanh kiểm tra chuyên ngành, phát hiện về vi phạm kinh tế gần 70.000 tỷ đồng, trên 17.000 hecta đất, kiến nghị thu hồi trên 43.000 tỷ đồng và trên 4.900 hecta đất.
Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam. Theo báo cáo của Liên đoàn Lao động thành phố Hà Nội, hiện Liên đoàn đang quản lý trực tiếp hơn 590.000 đoàn viên công đoàn.
Bên cạnh việc chăm lo đời sống cho người lao động, thời gian qua, Liên đoàn Lao động thành phố đã thanh tra, kiểm tra và kiến nghị xử lý các trường hợp vi phạm, giải quyết vướng mắc của người lao động, đặc biệt liên quan đến việc trốn đóng bảo hiểm xã hội của doanh nghiệp.
Tuy nhiên, trên địa bàn thành phố Hà Nội hiện còn trên 40.000 đơn vị, doanh nghiệp nợ đọng bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế, bảo hiểm thất nghiệp.